Khi công trình đường sắt đô thị Cát Linh Hà Đông hoàn thành và đi vào hoạt động.
Thì lượng hành khách tập trung tại các nhà ga sẽ rất lớn.
Do đó, thành phố Hà Nội đã dự kiến phương án kết nối xe buýt đến tất cả các ga đường sắt trên cao.
Trong đó sẽ điều chỉnh 7 tuyến xe buýt hiện có và mở thêm 3 tuyến xe buýt mới.
Những tuyến xe buýt kết nối sẽ rút ngắn thời gian đi bộ của hành khách.
Khi trung chuyển giữa nhà ga đường sắt trên cao với các điểm đến và ngược lại.
Dự án đường sắt đô thị Cát Linh Hà Đông sẽ được đưa vào vận hành cuối năm 2018.
Theo chỉ đạo của Bộ Giao thông Vận tải.